Chuyển sang một số tin tức quốc tế, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đang bị truy tố hơn 30 tội danh liên quan tới gian lận tài chính trong vụ bê bối truyền thông với nữ diễn viên Stormy Daniels.
Luật sư của ông Trump, Joe Tacopina khẳng định thân chủ của mình sẽ tự nguyện trình diện với cơ quan chức năng và sẽ đấu tranh pháp lý quyết liệt để bác bỏ cáo trạng.
Nhiều năm qua, Chánh biện lý quận Manhattan, thành phố New York đã điều tra việc ông Trump dính líu tới vụ chi trả cho bà Daniel 130.000 đô la Mỹ trong những ngày cuối cùng vận động tranh cử năm 2016 để bà không tố cáo mối quan hệ bất chính với ông hồi năm 2000.
Mặc dù ông Trump phủ nhận mối quan hệ ngoài luồng này. Việc trả tiền cho bà Daniel là hợp pháp, nhưng công ty của ông Trump bị cáo buộc đã ghi khoản tiền này trong sổ sách là chi phí pháp lý.
Tại New York.
Việc làm giả hồ sơ kinh doanh là bất hợp pháp.
Dự kiến ông Trump sẽ phải tới New York vào ngày 3 tháng 4 tới đây để bị truy tố chính thức.
Về phần mình, cựu Tổng thống Trump tiếp tục phủ nhận cáo trạng, đồng thời gọi vụ truy tố này là cuộc săn lùng phù thủy, bức hại chính trị và can thiệp bầu cử ở mức độ.